Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã kiểm tra phát hiện số lượng lớn ma túy tại quán bar Vegas tại số 81 đường Bà Triệu, thành phố Huế.
Theo đó, vào lúc 0 giờ đêm qua, lực lượng công an đã phát hiện 18 điểm có chất ma túy, thu giữ trên 80 viên ma túy tổng hợp, 7 gói ma túy hạng hàng khay tại quán bar.
Qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện 100 khách hàng và nhân viên dương tính với ma túy.
Được biết, quán bar Vegas do Dương Hoàng Thanh Lan, sinh năm 1977, trú tại số 81 đường Bà Triệu làm chủ.